Ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh thành công chuyên án về ma túy, bắt hai đối tượng, thu 1.784 viên ma túy tổng hợp, một túi heroin, một súng ngắn, một xe ô tô và nhiều tăng vật khác.
Lực lượng công an đã phát hiện và khám xét ô tô do Đoàn Xuân Phương trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Có 50 viên nén hình tròn, đối tượng khai nhận là ma túy dạng hồng phiến.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Quảng Bình khám xét khẩn cấp nơi ở của Bùi Ngọc Bảo Trung, còn gọi là Trung Cối.
Chú xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, thu giữ một khẩu súng ngắn, 1.734 viên nén hình tròn và một túi ni lông chứa các cục màu trắng.
Đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và heroin.
Số ma túy này được Trung dùng để sử dụng và bán cho các đối tượng nghiện.
Nhận thức được hành vi sai trái, vào chiều ngày hôm nay.
Nguyễn Ngọc Diễm Thu, trú tại phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã đến công an xã Thành Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm đầu thú vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Ngày 15 tháng 7, Thu đến xã Thành Hải bắt chuyện với một người phụ nữ và bịa ra câu cần tiền mua phân bón để làm ruộng.
Tin tưởng Thu, nạn nhân đã đưa cho Thu 7 triệu đồng, đồng thời lợi dụng sơ hở của chủ nhà.
Thu đã lấy trộm một điện thoại di động trị giá gần 5 triệu đồng.
Thu từng có 3 tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lần chấp hành án gần nhất là vào năm 2000.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm để điều tra.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Vi Văn Khanh.
Tám năm tù về tội giết người.
Chiều tối ngày 26 tháng 2 năm 2022, trong lúc uống rượu, Khanh và Phan Văn Hóa sinh năm 1990.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Khanh lấy cục đá mài dao đập liên tiếp nhiều nhát vào vùng đầu mặt cho đến khi Hóa không còn cử động.
Thì dừng lại rồi đi ngủ.
Đến sáng ngày 27 tháng 2 phát hiện anh Hóa đã chết.
Đối tượng kéo xác nạn nhân ra sau vườn thì bị người dân phát hiện trình báo công an.
Ngay trong ngày, Khanh bị bắt giữ.
Tại phiên tòa, Khanh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội và xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt.
Đối tượng đốt cây ATM của ngân hàng.
Agribank chi nhánh Nam Am, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng vào tối ngày 25 tháng 7.
Đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Duẩn, trú tại xã Chấn Dương, huyện Vĩnh Bảo.
Lực lượng chức năng xác định tài sản bị thiệt hại gồm tiền mặt trong cây ATM là 34 triệu đồng.
Cùng các tài sản trang thiết bị khác với tổng giá trị là 1 tỷ 397 triệu đồng.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra đã thu giữ hai đầu thu dữ liệu camera.
Để phục vụ công tác xác minh.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với lực lượng biên phòng.
Vừa tổ chức trao trả 8 công dân Trung Quốc có hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Cho lực lượng chức năng phía Trung Quốc.
Các công dân được trao trả là nam giới, có độ tuổi từ 16 đến 14 tuổi, 44 tuổi.
Tám người này đi từ khu vực tỉnh Quảng Tây Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua địa phận tỉnh Cao Bằng nhằm mục đích tìm cách sang nước thứ ba để tìm việc làm.
Đây là 8 trường hợp công dân nằm trong 3 vụ nhập cảnh.
Trái phép khác nhau mà lực lượng công an tỉnh Cao Bằng phát hiện, ngăn chặn.
Vào trung tuần tháng 7 năm 2000.
Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có buổi làm việc.
Với Thành ủy, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về công tác phát triển kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong giai đoạn phục hồi sau dịch COVID-19 và lâu dài.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Thanh Nghị.
Quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan trung ương và thành phố.
Tại cuộc họp, đồng chí Phan Văn Mãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có báo cáo trước Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng các bộ ngành về tình hình kinh tế 7 tháng đầu năm 2023.
Trong đó, công tác an sinh xã hội, phòng chống dịch và ứng phó với dịch mới luôn được duy trì và đảm bảo.
Nhìn chung, các chỉ số 7 tháng đầu năm đạt nhiều kết quả tích cực.

Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh cũng đang còn tồn tại những hạn chế khó khăn mang tính đặc thù.
Để sớm trở lại đầu tàu kinh tế và phát triển mạnh hơn nữa, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đề ra nhiều giải pháp trọng tâm.
Đồng thời kiến nghị chính phủ, các bộ xem xét tháo gỡ những vướng mắc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao sự cố gắng, nỗ lực, quyết tâm của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố trong thời gian qua, những thành tích rất đáng trân trọng của thành phố trong kiểm soát dịch bệnh.
Mở cửa, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an sinh xã hội, chăm lo đời sống người dân, góp phần vào thành tựu kết quả chung của đất nước.
Trong giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, chống suy thoái, đảm bảo các cân đối lớn.
Về phương hướng nhiệm vụ thời gian tới, bên cạnh những định hướng lớn, nhiệm vụ trọng tâm đã nêu tại cuộc làm việc của Thủ tướng Chính phủ với thành phố vào tháng 5 năm hai.
Thủ tướng đã nhấn mạnh một số nội dung.
còn cứ gửi văn bản cứ lòng vòng lòng vòng có sáu tháng một năm nó không đến được thủ tướng chính phủ

Có khi 6 tháng một năm nó không đến được Thủ tướng Chính phủ. Thì tôi đề nghị cái cách này thí điểm với Thành phố Hồ Chí Minh xong thì chúng ta sẽ mở rộng làm cho các cái tỉnh thành. Chứ hiện nay là cái mà chúng tôi thấy là vướng.
Là coi như cứ lòng vòng lòng vòng lòng vòng đi đi lại lại mãi.
Kết thúc buổi làm việc, Thủ tướng cho biết sẽ lập một tổ công tác do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ làm tổ trưởng.
Với sự tham gia của lãnh đạo, đại diện các bộ ngành.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh là đầu mối trao đổi để giải quyết, xử lý các vấn đề của thành phố một cách kịp thời, hiệu quả.
Tránh tình trạng thủ tục văn bản lên xuống lòng vòng mà không giải quyết được công việc.
Mô hình này trước hết sẽ được thí điểm với thành phố Hồ Chí Minh, nếu hiệu quả sẽ mở rộng áp dụng.
Phát biểu kết luận hội nghị giao ban công tác công an tháng 7 năm 2022 tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án.
Thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Tổ chức tấn công chấn áp tội phạm theo chuyên đề, tập trung đấu tranh với các loại tội phạm lợi dụng các địa điểm du lịch.
Các tuyến giao thông trọng điểm để phạm tội về kinh tế, hình sự, ma túy, mua bán người.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 7 năm 2022, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức chuỗi hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Các hoạt động tri ân về nguồn dịp 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tập trung tham mưu với lãnh đạo Đảng.
Nhà nước nhiều chủ trương giải pháp bảo đảm an ninh trật tự và hoạt động đối ngoại.
Các chương trình, kế hoạch, đề án, dự án lớn được đôn đốc tiến độ quyết liệt.
Nhiều văn bản hướng dẫn được ban hành, đã đấu tranh xử lý các đối tượng chống đối, hoạt động chống phá Đảng.
Nhà nước và kiểm soát được tình hình phức tạp về an ninh xã hội, an ninh tôn giáo, dân tộc.
Triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia, các đường dây phạm tội có tổ chức.
Mua bán người, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tín dụng đen.
Xuất hiện nhiều tấm gương tập thể cán bộ trong đấu tranh phòng chống tội phạm, phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, được các cấp lãnh đạo và nhân dân khen ngợi, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp người công an nhân dân.
Trong tháng, lực lượng công an cả nước đã điều tra khám phá 3.151 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt 6.081 đối tượng, triệt phá 41 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý 407 vụ, 2.016 đối tượng cờ bạc.
Phát hiện 47 vụ, 83 đối tượng phạm tội về tham nhũng và chức vụ.
Phát hiện 391 vụ, 347 đối tượng phạm tội về trật tự quản lý kinh tế.
Điều tra xử lý 22 vụ buôn lậu, 64 vụ sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm.
Vụ sản xuất buôn bán hàng giả, 12 vụ trốn thuế.
Đối với tội phạm ma túy, đã phát hiện 2.855 vụ, 4.048 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp, cần sa, heroin.
Tại hội nghị, dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị đã tham luận về các vấn đề có liên quan đến tình hình tội phạm hình sự thời gian qua.
Nổi bật là các vấn đề đấu tranh tội phạm sử dụng công nghệ cao có yếu tố nước ngoài.
Tội phạm xâm hại trẻ em, tội phạm mua bán ma túy xuyên quốc gia, trật tự an toàn giao thông.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị các cục nghiệp vụ cần phát huy vai trò trách nhiệm.
Đánh giá sát tình hình kết quả công tác từng tháng và có những giải pháp cụ thể.
Trực tiếp chỉ đạo và xuống phối hợp với các đơn vị địa phương để điều tra khám phá các vụ án phức tạp.
Đối với dịch vụ công trực tuyến, cần sớm có giải pháp để giúp đỡ người dân tiếp cận.
Và thực hiện một cách dễ dàng nhất thao tác quy trình của dịch vụ công trực tuyến.
Để thu hút đông đảo và tạo thói quen cho người dân tham gia sử dụng dịch vụ công trực tuyến trên môi trường mạng.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Lĩnh vực thi hành án, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị các đồng chí giám đốc công an tỉnh.
Cần nêu cao trách nhiệm, vai trò người đứng đầu, quyết liệt chỉ đạo các phương án kế hoạch.
Và các nhiệm vụ mà Bộ Công an giao, đặc biệt là quyết tâm trong xây dựng đội ngũ giao thông trong sạch.
Vững mạnh, tích cực ứng dụng và sử dụng hiệu quả các trang thiết bị hiện đại trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung thực hiện.
Các đề án, dự án, nhiệm vụ trung ương, chính phủ giao và chương trình công tác quý 3 năm 2022 đã được Bộ phê duyệt.
Bảo đảm tiến độ các phần việc công tác lớn, chủ động phát hiện, trao đổi, phối hợp tổ chức xác minh.
Truy vết nguồn phát tán thông tin xấu độc, kịp thời ngăn chặn, vô hiệu hóa, không để các đối tượng xấu lợi dụng để kích động biểu tình, gây dối an ninh trật tự.
Tham mưu cho Bộ triển khai tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 07 CTBCA ngày 29 tháng 4 năm 2011.
Về nâng cao hiệu quả công tác truy nã trong tình hình mới.
Tổng kết tháng hành động phòng chống ma túy, tiếp tục đẩy mạnh các nhiệm vụ trong triển khai đề án 06 của chính phủ, dịch vụ công trực tuyến.
Đặc biệt lưu ý cần thực hiện tốt việc kết nối dữ liệu với Bộ Y tế để ứng dụng hiệu quả trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Kết nối dữ liệu trong nội bộ ngành để nâng cao hiệu quả công tác công an.
Tiếp tục ra soát, đánh giá chất lượng đội ngũ lãnh đạo chỉ huy công an các cấp.
Các vấn đề kinh nghiệm trong triển khai bốn cấp công an, nhất là công an xã.
Để tham mưu với bộ có biện pháp, chủ trương, giải pháp tháo gỡ, chỉ đạo phù hợp.
Thời gian tới cũng là dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương tích cực tổ chức các hoạt động sinh hoạt chính trị.
Giáo dục truyền thống, tổ chức thông tin tuyên truyền đậm nét về các hoạt động công tác lớn.
Và những chiến công thành tích của lực lượng công an nhân dân.
Làm việc với lãnh đạo chủ chốt Bệnh viện 19 tháng 8, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Với vai trò trách nhiệm là một trong những cơ sở khám chữa bệnh.
Chăm sóc sức khỏe hàng đầu của Bộ Công an, bệnh viện cần phải nâng cao.
Phát triển hơn nữa chất lượng nghiệp vụ chuyên môn, phát triển cơ sở vật chất.
Đội ngũ y bác sĩ xứng tầm nhiệm vụ, phục vụ tốt nhất yêu cầu công tác.
Chiến đấu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Cùng dự buổi làm việc có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Bệnh viện 19 tháng 8 nghiên cứu, bám sát quan điểm, mục tiêu.
Nhiệm vụ, giải pháp của nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Để tổ chức triển khai trong bệnh viện, đảm bảo có kế hoạch, lộ trình, bước đi vững chắc.
Phù hợp để triển khai thực hiện nghị quyết một cách bài bản, chặt chẽ, khoa học, hiệu quả.
Tạo chuyển biến nhận thức của đội ngũ y bác sĩ, công nhân viên, cán bộ chiến sĩ của bệnh viện.
Về vai trò, nhiệm vụ của lực lượng y tế đối với nhiệm vụ bảo đảm công tác chiến đấu.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân, đẩy mạnh cải cách hành chính, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong các hoạt động khám chữa bệnh tại bệnh viện, tiếp tục thực hiện tốt công tác nghiên cứu khoa học.
Làm chủ tiến bộ y học tiên tiến, ứng dụng những tiến bộ kỹ thuật công nghệ tiên tiến.
Trong chẩn đoán và điều trị, làm tốt công tác xây dựng Đảng, công tác kiểm tra thi hành kỷ luật Đảng.
Xây dựng lực lượng trong đơn vị, siết chặt kỷ luật kỷ cương, giữ vững đoàn kết nội bộ.
Chiều nay, Bộ Công an tổ chức giao ban rà soát công tác chuẩn bị tổ chức Ngày hội toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022 với công an một số đơn vị địa phương theo hình thức trực tuyến.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chủ trì hội nghị.
Biểu dương công an 63 tỉnh, thành phố và các đơn vị trong thường trực ban chỉ đạo đã có trách nhiệm.
Triển khai nghiêm túc kế hoạch 333 KHBCD, kết luận 274 và các ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ và cục chuyên môn.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng lưu ý các đơn vị phải quán triệt nhận thức về tầm quan trọng.
Của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, là một bộ phận của phong trào cách mạng, trách nhiệm.
Xây dựng phong trào thuộc về cả hệ thống chính trị.
Vì vậy, công an các địa phương cần thể hiện vai trò tiên phong, tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Để có sự quan tâm đúng mực và kịp thời.
Đồng chí Thứ trưởng cũng lưu ý công an các đơn vị địa phương phải chuẩn bị hết sức chu đáo.
Có kế hoạch chương trình tham mưu cụ thể với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân các tỉnh cũng như kế hoạch tuyên truyền rộng rãi tới toàn dân để tổ chức.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thành công theo đúng kế hoạch đã đề ra.